Hồ Chí Minh. Ở thời điểm trên, chiếc ô tô phóng nhanh, không làm chủ được tốc độ, bất ngờ lao.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé